Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 8 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật cảnh sát cơ động.
Tại phiên họp, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm.
Tới các đại biểu xung quanh một số quy định trong dự thảo luật.
Tại phiên thảo luận, đa số các ý kiến đều khẳng định sau khi được các đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan có liên quan cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Cơ quan chủ trì soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu, chỉnh lý và hoàn thiện dự án luật.
Đồng tình với nhiều nội dung sau khi được tiếp thu chỉnh lý, nhiều đại biểu đánh giá.
Chất lượng dự thảo luật đảm bảo tốt, đề nghị cơ quan chủ trì soạn thảo phối hợp cơ quan thẩm tra.
Tập trung rà soát, chuẩn hóa, hoàn thiện, trình Quốc hội thông qua theo quy trình.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an và các cơ quan soạn thảo của Chính phủ đã phối hợp với Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Các cơ quan có liên quan tiến hành nghiên cứu, tiếp thu, giải trình ý kiến của các đại biểu.
Thống nhất các nội dung dự kiến tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật.
Báo cáo xin ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp.
Dự thảo luật cũng đã chỉnh lý các quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Một số quy định liên quan đến tổ chức hoạt động của cảnh sát cơ động.
Đảm bảo chặt chẽ, phù hợp với quy định của hiến pháp, tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đồng thời tiếp thu tối đa các ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội.
Các nội dung chỉnh lý bổ sung không làm thay đổi các chính sách lớn trong dự thảo của Chính phủ.
Trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai vừa qua.
Thông tin thêm về nội dung.
Cảnh sát cơ động.
Là lực lượng vũ trang thực hiện biện pháp vũ trang chủ yếu trong Công an Nhân dân trong dự thảo luật.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, năm 1959, khi thành lập Công an Vũ trang.
Thì chính lực lượng này thực hiện các biện pháp vũ trang.
Sau 35 năm, lực lượng công an vũ trang có quyết định chuyển sang quân đội làm nhiệm vụ bảo vệ biên giới.
Mà bây giờ gọi là bộ đội biên phòng.
Và trong công an vẫn cần một lực lượng thực hiện các biện pháp vũ trang.
Có những cái đề nghị là cũng cần phải có những cái tên nó thể hiện.
Đúng cái tính chất vũ trang của lực lượng này.
Thì nhưng mà thôi thì thống nhất.
Trong khi chúng tôi cũng thấy thống nhất là thôi.
Một là cái tên này nó cũng đã đi vào những cái văn bản pháp luật.
Và nó cũng đã làm và cũng thống nhất là.
Lấy tên là lực lượng cơ động.
Để trở thành lực lượng vũ trang.
Biên chế tổ chức vũ trang như của quân.
Như một cái đơn vị quân đội.
Còn trong công an thì nó có nhiều lực lượng.
Tất nhiên đều là lực lượng vũ trang.
Nhưng mà những cái biện pháp vũ trang.
Chủ yếu là ở đây.
Ở đây thì cũng báo cáo các đồng chí thấy rõ.

Lực lượng làm theo pháp luật, lực lượng trinh sát, lực lượng các thứ khác thì cũng là lực lượng vũ trang, nhưng mà những cái biện pháp khác là chủ yếu.
Cũng tại phiên họp hôm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã thông tin thêm.
Về một số nội dung trong dự thảo luật.
Như về việc hỗ trợ ngân sách.
Về đào tạo, bồi dưỡng cán bộ làm công tác phòng chống khủng bố.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Sau phiên họp hôm nay.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Nghiêm túc nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến của lãnh đạo Quốc hội.
Và các vị đại biểu.
Hoàn thiện dự thảo luật trước khi báo cáo Quốc hội xem xét.
Cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ ba của Quốc hội.
Ngày hôm qua 14 tháng 2.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại công an tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc.
Công an tỉnh Hưng Yên đã báo cáo kết quả công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự, hậu cần kỹ thuật.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong điều kiện thích ứng an toàn mới năm hai nghìn.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
dịp tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
Theo đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Được đảm bảo.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Phục vụ nhân dân vui xuân.
Đón Tết vui vẻ.
Năm 2021, tội phạm và vi phạm pháp luật.
Về trật tự xã hội trên địa bàn tỉnh.
Công an các đơn vị địa phương đảm bảo.
Tốt các điều kiện về tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Nhằm đáp ứng các yêu cầu công tác chiến đấu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận.
Biểu dương những kết quả của lực lượng công an.
Tỉnh Hưng Yên đạt được.
Đồng thời đánh giá cao sự chủ động.
Của công an tỉnh trong công tác đảm bảo.
An ninh trật tự, công tác hậu cần kỹ thuật.
và phòng chống dịch tại địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục có giải pháp.
Ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Covid 19 trong tình hình mới.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo công an.
Các đơn vị địa phương nâng cao hiệu lực.
Quản lý nhà nước về kế hoạch tài chính.
Hậu cần kỹ thuật, đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các đề án, dự án đang triển khai.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng lực lượng.
Theo hướng tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở.
Trước đó, đoàn công tác đã đến thăm.
Công trình trụ sở mới của công an huyện Văn Giang.
Nằm trên đường 379 thuộc xã Long Hưng.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và ra mắt phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng tội phạm công nghệ cao.
Đây là địa phương thứ 43 của cả nước.
Được Bộ Công an quyết định thành lập lực lượng này.
Theo đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Đà Nẵng.
Gồm 4 đội với 29 cán bộ chiến sĩ.
Trước nguy cơ và thách thức hiện nay.
Việc thành lập phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao sẽ góp phần tăng cường công tác.
Quản lý nhà nước về không gian mạng.
Sau khi kiện toàn công tác tổ chức cán bộ, phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sẽ bắt tay vào thực hiện nhiệm vụ, khẩn trương triển khai.
Chương trình công tác để bảo vệ hệ thống mạng thông tin.
Nhất là phòng ngừa, ngăn chặn, điều tra.
Xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao xâm phạm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ.
Của cả hệ thống chính trị, của toàn xã hội.
Trong đó Công an Nhân dân là lực lượng nòng cốt.
Nhưng thực tế cho thấy lực lượng công an nhân dân.
Chỉ có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này.
Khi phối hợp và phát huy được đầy đủ vai trò của nhân dân.
Và các lực lượng tích cực tham gia.
Đặc biệt là tại cơ sở.
Ghi nhận tại một địa phương ở tỉnh Tuyên Quang.
Chị Nguyễn Thị Yến, người dân tộc Nùng.
Mỗi khi đến làm việc tại công an xã.
Là chị lại mang những thắc mắc về pháp luật.
Và các thủ tục, quy định mà bản thân.
Và bà con trong thôn bản chưa nắm rõ.
Để cán bộ công an ở đây giải đáp và hướng dẫn thực hiện.
Công an xã này thì rất là tận tình ạ.
Cái gì mà dân bà con không biết là đến đây hỏi.
Đều hướng dẫn rất tận tình đến nơi đến chốn ạ.
Cho bà con làm theo thủ tục đầy đủ hết.
Với đặc thù của xã Tân Thành.
Là địa bàn có 12 dân tộc sinh sống.
Trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nên để tuyên truyền vận động bà con.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Và tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an ở đây đã phối hợp.
Với các lực lượng và người dân ở cơ sở.
Bằng những phương pháp phù hợp với đặc điểm của địa phương.
Lực lượng công an xã cũng đã chủ động tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các lực lượng ban ngành đoàn thể.
Đặc biệt là các tổ chức chính trị xã hội.
Như phụ nữ, đoàn thanh niên.
Cũng như là các cái hội từ xã cho đến thôn.
Đã tập trung sử dụng những cái cá nhân.
Những người có uy tín.
Và đặc biệt là những cá nhân.
Mà người ta biết sử dụng thành thạo.
Cái tiếng dân tộc của người ta.
Để mình huy động cái lực lượng đó.
Dùng cái lực lượng đó.
Để từ những nội dung tuyên truyền của mình.
Để làm một cách nào đó.
Cho bà con người ta tiếp thu.
Một cách dễ dàng, dễ hiểu.
Và đạt được cái hiệu quả như mình mong muốn.
Đó cũng chính là định hướng.
Mà công an các cấp ở đây.
Đã triển khai thực hiện.
Để phối hợp và phát huy vai trò.
Của các lực lượng tại cơ sở.
Trong việc đảm bảo an ninh quốc gia.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công an huyện Hàm Yên.
Thường xuyên phối hợp với ban chỉ huy quân sự huyện.
Thứ nhất là đối với cái nội dung tham mưu cho cấp.
Tham mưu cho huyện ủy, ủy ban nhân huyện.
Là ban hành.
Xây dựng kế hoạch.
Ban hành quy chế.
Thường xuyên hàng tháng.
Có cái tổ chức hội nghị giao ban.
Giữa hai lực lượng.
Trong cái nội dung giao ban.
Hai bên đánh giá kết quả thực hiện cái nhiệm vụ của tháng.
Đồng thời cũng trao đổi.
Những thông tin.
Mà hai bên các lực lượng nắm được.
Thống nhất để có.
Cái phương án để chúng ta xử lý.
Liên quan đến góc độ là an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời là cũng.
Thống nhất đề ra những nhiệm vụ trọng tâm.
Của những tháng tiếp theo.
Ngoài cái việc trao đổi.
Thông tin thì.
Thường xuyên là phối hợp.
Trong các cái nhiệm vụ như ví dụ.
Nhiệm vụ chính trị của địa phương.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đối với những cái.
Khu vực trọng điểm.
Những đoàn công tác đến hoặc là những sự kiện lớn.
Từ 2019 đến nay thì.
Lực lượng công an chính quy được.
Được tăng cường.
Cho lực lượng công an xã.
Đảm nhiệm các chức danh trưởng.
Phó công an xã và công an.
Viên thường trực.
Thì cái đây cũng rất thuận lợi trong cái quá trình.
Thực hiện ở cơ sở.
Thực hiện phương châm bốn tại chỗ.
Trong giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Phát huy vai trò trách nhiệm.
Khả năng của tổ chức quần chúng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Huy động và tập hợp sức mạnh từ nhân dân.
Chính là những yếu tố quan trọng.
Để giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Tạo điều kiện để địa phương phát triển kinh tế.
Và nâng cao đời sống.